Xuất hiện một đợt lũ nhỏ với biên độ lũ lên từ 1 đến 2,5 mét. Cùng với đó là nguy cơ về hiện tượng sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc, đặc biệt là tại các tỉnh Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái và Hà Giang. Do có mưa nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở khu vực vùng núi Trung Du Bắc Bộ sẽ giảm xuống dưới 17 độ.
Trời rét đậm, có nơi rét hại. Khu vực Đông Bằng Bắc Bộ nhiệt độ cũng chỉ ở quanh ngưỡng 17 đến 18 độ.
Sao đến ngày mai khi mà rãnh thấp dịch chuyển dần ra ngoài biển, mưa ở miền Bắc giảm dần, nền nhiệt có xu hướng tăng dần.
Và đến khoảng ngày mười tháng 1 thì mưa sẽ dứt hẳn, Bắc Bộ còn có khả năng chuyển nắng nhẹ về chiều.
Với miền Trung, hình thế thời tiết chi phối khu vực này vẫn là khối không khí lạnh yếu lệch đông.
Vì thế mà trong ngày hôm nay, ở khu vực các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh vẫn là những vùng mây nhiều.
Có mưa giả dích nên nhiệt ngày ở khu vực này cũng duy trì ở mức thấp khoảng từ 18 đến 21 độ, trời rét.
Trong khi ở các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế mây nhiều, nắng yếu và nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Giao động trong khoảng từ 23 đến 25 độ. Khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận trời nắng.
Với nền nhiệt ngày giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Vùng có thời tiết ổn định nhất.
Trên cả nước lúc này chính là hai khu vực, khu vực Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Ở cả hai khu vực này trời đã bắt đầu có nắng và thời gian nắng kéo dài liên tục từ nay cho đến khoảng 17 giờ chiều.
Cường độ nắng mạnh nhất xảy ra trong khoảng từ 11 giờ trưa đến 15 giờ chiều.
Và đây cũng là quãng thời gian nhiệt độ Tây Nguyên và Nam Bộ đạt ngưỡng cao nhất trong ngày.
Như ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày hôm nay sẽ phổ biến mức từ 29 đến 32 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ phổ biến trong khoảng 33 đến 34 độ, trời nắng nóng nhẹ về.
Trên biển ở khu vực phía bắc của Vịnh Bắc Bộ trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Cần đề phòng hiện tượng sương mù làm cho tầm nhìn xa giảm thấp xuống dưới 1 km.
Ở khu vực ngoài khơi tại vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và khu vực huyện đảo Trường Sa.
Gió cấp 5, sóng biển còn cao từ 2 đến 3 mét, biển động nhưng trời không mưa.
nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.